Tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp ông Shinichi Kitaoka, Chủ tịch Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản JICA.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định JICA đóng góp lớn vào mối quan hệ hợp tác Việt Nam Nhật Bản.
Viện trợ của JICA góp phần quan trọng vào phát triển kinh tế xã hội, nhất là phát triển cơ sở hạ tầng.
Khẳng định Việt Nam luôn sử dụng đúng mục đích, quản lý hiệu quả vốn ODA của Nhật Bản.
Chủ tịch JICA Shinichi Kitaoka nhấn mạnh quan hệ hai nước đang ở thời kỳ hết sức tốt đẹp.
Hai bên thường xuyên trao đổi đoàn cấp cao.
Với sự nỗ lực của lãnh đạo và các bộ, ngành hai nước, hai bên đều có thể giải quyết tốt đẹp mọi khó khăn, vướng mắc, đẩy nhanh tiến độ các dự án ODA.
Chủ tịch JICA mong muốn chính phủ Việt Nam hỗ trợ để trường Đại học Việt Nhật phát triển mạnh mẽ, tự chủ, hoạt động trong tương lai.
Jica, Thủ tướng cho rằng Đại học Việt Nhật là dự án hải đăng trong quan hệ hai nước.
Chính phủ sẽ tiếp tục quan tâm, tìm cơ chế phù hợp hỗ trợ trường phát triển.
Thủ tướng đề nghị JICA tăng cường ủng hộ hợp tác kinh tế với Việt Nam, cung cấp ODA phù hợp cho Việt Nam.
Tập trung vào các lĩnh vực cơ sở hạ tầng chất lượng cao, đào tạo nguồn nhân lực, ứng phó biến đổi khí hậu, cải cách hành chính.
Cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, chia sẻ mô hình nông nghiệp chất lượng cao của Nhật Bản với Việt Nam.